Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vừa hoàn tất kết luận điều tra vụ án tham ô tài sản rửa tiền.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinasin.
Địa chỉ tại phố Trần Thủ Độ, khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố khác, đồng thời đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 4 bị can.
Kết luận điều tra xác định từ tháng 5 năm 2006 đến tháng 6 năm 2008, Vinasin Life đã tiến hành lập các dự án đầu tư mua tàu biển.
Sau đó tiến hành khai thác kinh doanh cho thuê tàu. Các tàu mua về phần lớn là tàu cũ, chất lượng không đảm bảo, tiêu hao nhiên liệu lớn.
Trong quá trình mua và khai thác kinh doanh cho thuê tàu biển, một số người đã dùng các thủ đoạn để chiếm đoạt số lượng lớn tiền, tài sản của công ty.
Cụ thể, trong việc giao dịch mua tàu, cho thuê các con tàu, Trần Văn Liêm, Giang Kim Đạt và các đồng phạm khác đã chiếm đoạt tiền chênh lệch.
Trong việc mua ba con tàu gồm Vinashin Summer, Vinashin Island, Vinashin Phoenix và chiếm đoạt tiền chênh lệch gửi giá cước trong việc khai thác, kinh doanh.
Cho thuê 9 con tàu tại Vinasin Life. Đến nay thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã xác định Giang Kim Đạt được các công ty nước ngoài.
gửi cho số tiền là gần mười sáu triệu usd thông qua tài khoản do giang văn hiển đứng tên và rút